Theo dõi. Lực lượng chức năng cho biết sẽ khởi tố thêm một bảo mẫu mầm non Mầm Xanh về hành vi hành hạ trẻ.
Mẫu thịt lợn, gà, vịt lấy từ các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Phước, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh bị nhiễm khuẩn E. coli.
Tràng An, Ninh Bình.
Nằm cách trung tâm Hà Nội chưa đầy 100 km về hướng đông nam, Tràng An vốn nổi danh với nhiều điểm tham quan thú vị về văn hóa lẫn cảnh sắc thiên nhiên.
Du khách sẽ được dịp thăm thú những ngôi đền cổ, tận hưởng sự thư thái giữa thiên nhiên.
Bạn cũng đừng quên tham quan các địa điểm nổi tiếng như đền thờ Đức Thánh Nguyễn, chùa Bích Động, nhà thờ đá Phát Diệm, cố đô Hoa Lư với đền thờ vua Đinh, vua Lê cổ kính.
Vâng, còn nếu 5 điểm đến trên vẫn chưa làm quý vị hài lòng thì xin mời quý vị hãy cùng trải nghiệm du lịch homestay tại các bản làng thuộc vùng Hồ Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Với nét văn hóa sinh hoạt cộng đồng độc đáo của người Tây cũng như là cảnh vật thiên nhiên còn gìn giữ được nét nguyên sơ, loại hình du lịch này sẽ mang đến nhiều trải nghiệm mới mẻ cho những người thích du lịch dân dã.
Homestay hay còn gọi là dịch vụ du lịch tại nhà là loại hình du lịch xuất hiện tại Việt Nam đã khá lâu.
Tuy nhiên thì gần đây tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, loại hình này mới thực sự phát triển.
Với nét văn hóa sinh hoạt cộng đồng độc đáo, cảnh vật thiên nhiên còn gìn giữ được nét nguyên sơ, nên du lịch homestay ở các bản làng vùng Hồ Ba Bể như Bắc Ngòi, Bó Lù, Cốc Tộc thuộc xã Nà Mẫu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn hiện đang rất hấp dẫn du khách.
Thông qua việc cho du khách đến thuê nghỉ và sinh sống cùng gia đình, ban đầu chỉ có 1 đến 2 hộ gia đình tiếp cận cách làm này, thì đến nay đã có khoảng 30 hộ gia đình ở thôn Bác Ngòi sinh sống nhờ làm dịch vụ du lịch tại nhà. Khách ở đây thì người ta đến vừa ăn cơm này, thậm chí vừa ăn cơm như nhất.
thông qua việc cho du khách đến thuê nghỉ và sinh sống cùng gia đình ban đầu chỉ có một đến hai hộ gia đình ở thôn bắc ngòi sinh sống nhờ làm dịch vụ du lịch tại nhà
thông qua việc cho du khách đến thuê nghỉ và sinh sống cùng gia đình ở thôn bắc ngòi sinh sống nhờ làm dịch vụ du lịch tại nhà